Được biết, Ngọc từng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Chiều nay, Tòa án Nhân dân thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận đã tuyên phạt Phan Văn Hòa.
Trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm 30 tháng tù giam về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo cáo trạng, Phan Văn Hòa là tài xế xe tải từ thành phố Hồ Chí Minh về Ninh Thuận.
Nhưng không khai báo y tế theo quy định mà còn di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người.
Đến ngày 14 tháng 7 thì phát hiện dương tính với virus SARS-CoV-2.
Do không chấp hành các quy định phòng chống dịch nên Phan Văn Hòa đã lây bệnh cho nhiều người.
Thời gian gần đây, khi nghe tin một số huyện, thành phố của tỉnh Kiên Giang nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Nhiều tài xế đã hám lợi bất chấp quy định của pháp luật, nhận trở thuê người từ vùng dịch trở về quê.
Vụ việc mới nhất được phát hiện vào sáng nay ngày 25 được phát hiện vào sáng ngày 25 tháng 7.
Lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 4 tỉnh Kiên Giang.
Tại xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Quao.
Phát hiện tài xế Trần Văn Nghị trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều khiển xe ô tô chở cặp vợ chồng đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh Kiên Giang.
Qua làm việc, tài xế Nghị cho biết dù biết là vi phạm nhưng do cần tiền nên Nghị đã đồng ý chở khách với giá 5 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án hình sự hủy hoại rừng xảy ra tại các khu vực Dốc Cốc, Suối Dĩ và Treo Reo.
Tiểu khu 162, thôn Tân Thành, xã Sơn Hội.
Huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can.
Đó là hai anh em Phạm Văn Anh và Phạm Văn Thành cùng chú tại huyện Sơn Hòa.
Theo tài liệu thu thập được, để lấn chiếm đất rừng tự nhiên do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa quản lý.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2021, hai đối tượng trên đã thuê công nhân cắt hạ.
Đốt dọn nhiều khu rừng tự nhiên trên diện tích hơn 20.000 m hai.
Tại các khoảnh 6, 8 tiểu khu 162 để trồng keo giống.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh xác định.
Riêng tại khu vực Dốc Cốc, Suối Dĩ, Treo Reo, tiểu khu 162, thôn Tân Thành.
Hiện đã có 8 diện tích rừng tự nhiên bị chặt phá với tổng diện tích lên đến 31.000 m2.
Bản tin nhanh 20 giờ đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.